Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khai mạc tuần lễ kết nối công nghệ và đổi mới sáng tạo hai nghìn hai mươi.
Tuần lễ là dịp để kết nối cung cầu công nghệ giữa các nhà khoa học, trường đại học và doanh nghiệp.
Tuần lễ được tổ chức với sự tham gia của hơn 200 gian hàng.
Với hơn 1.000 công nghệ được trình diễn của các viện nghiên cứu, trường đại học, tổ chức doanh nghiệp.
Nhà khoa học, nhà sáng chế với nhiều công nghệ trải rộng trên nhiều lĩnh vực của đời sống.
Như hệ thống nuôi tôm vi sinh, đèn led chiếu sáng nông nghiệp, xe chữa cháy đa dụng, gạch không nung từ phế phẩm công nghiệp.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Trần Văn Tùng nhấn mạnh.
Việc lấy doanh nghiệp làm trung tâm trong đổi mới sáng tạo quốc gia và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động chuyển giao.
Là định hướng chính sách của Đảng và Nhà nước.
Định hướng này đã được cụ thể hóa thành các chương trình hành động của chính phủ.
Và cụ thể là Ngày hội đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest, Techdemo và Techmart.
Sự kiện được diễn ra tại Học viện Nông nghiệp Việt Nam đến ngày 2 tháng 11.